Tại nhà Quốc hội, Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển đã có buổi tiếp Tổng Kiểm toán Nhà nước Bhutan.
Ông Tsering Kezang đang có chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển đánh giá cao quan hệ giữa hai cơ quan kiểm toán hai nước.
Và cho biết Việt Nam luôn coi trọng vai trò của kiểm toán nhà nước trong hơn 25 năm qua.
Đã đảm nhiệm công tác kiểm soát tài chính, tài sản công, góp phần giúp Quốc hội, Chính phủ Việt Nam.
Xem xét, quyết định các vấn đề quan trọng của đất nước.
Phó Chủ tịch Quốc hội đánh giá cao kinh nghiệm của Bhutan trong công tác kiểm toán.
Và vai trò của Bhutan trong tổ chức quốc tế các cơ quan kiểm toán tối cao Intosai.
Coi đây là kinh nghiệm tốt cho kiểm toán Việt Nam.
Quốc hội Việt Nam luôn ủng hộ quan hệ hợp tác giữa hai cơ quan.
Mong muốn kiểm toán hai nước sẽ trao đổi thường xuyên và gắn bó chặt chẽ hơn.
Ủng hộ lẫn nhau tại các tổ chức quốc tế như Intosai và tổ chức các cơ quan kiểm toán tối cao châu Á ASOSAI.